Thưa quý vị, trong các ngày 29 và 30 tháng 11 tại Hà Nội.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 23.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét.
Kết luận một số nội dung đến kỷ luật tổ chức Đảng, đảng viên vi phạm kỷ luật Đảng.
Thực hiện chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Sau khi xem xét kết quả kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban cán sự Đảng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai, Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả, nguyên nhân vi phạm, căn cứ quy định của Đảng.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật, cảnh cáo đồng chí Trần Văn Vĩnh.
Nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, nguyên Phó Bí thư Ban Cán sự Đảng.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai, khai trừ ra khỏi Đảng các đồng chí.
Quách Văn Đức, nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, nguyên Tổng Giám đốc Tổng Công ty Tín Nghĩa.
Nguyễn Văn Hồng, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy, thành viên Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Tổng Công ty Tín Nghĩa.
Phan Thanh Vĩnh Toàn, nguyên bí thư tri bộ, nguyên thành viên hội đồng quản trị, nguyên tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư Nhân Trạch.
Đỗ Tấn Điểm, nguyên phó giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên cao su công nghiệp Đồng Nai.
Thành viên Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư Nhân Trạch.
Thực hiện chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực, sau khi xem xét kết quả kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm.
Đối với Ban Cán sự Đảng, Ủy ban Nhân dân các tỉnh Thanh Hóa, Nam Định, Bình Dương.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy những vi phạm khuyết điểm này có nguy cơ gây thiệt hại lớn ngân sách nhà nước.
Ảnh hưởng đến uy tín của cấp ủy và chính quyền địa phương.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả, nguyên nhân vi phạm, căn cứ quy định của Đảng.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật, khiển trách Ban Cán sự Đảng.
ủy ban nhân dân tỉnh thanh hóa các nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Và các đồng chí Đỗ Minh Tuấn, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Phó Bí thư Ban cán sự Đảng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh; Nguyễn Đình Xứng, nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Nguyên Bí thư Ban Cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Đầu Thanh Tùng, tỉnh ủy viên, Ủy viên Ban cán sự Đảng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Phạm Đăng Quyền, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên ủy viên Ban cán sự Đảng.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, Hà Mạnh Quân, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy.
Phó Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Thanh Hóa. Khiển trách Ban cán sự Đảng.
ủy ban nhân dân tỉnh nam định các nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Và các đồng chí Phạm Đình Nghị, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban Cán sự Đảng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, Trần Anh Dũng, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Phó Bí thư Ban Cán sự Đảng, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Nguyễn Phủng Hoan, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Phó Bí thư Đảng đoàn.
Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng Nhân dân tỉnh, nguyên Ủy viên Ban Cán sự Đảng.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh, Ngô Gia Tự, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Nguyên Phó Bí thư Ban Cán sự Đảng, nguyên Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Trần Lê Đoài, tỉnh ủy viên, Ủy viên Ban cán sự Đảng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Vũ Văn Hưng, tỉnh ủy viên, bí thư đảng ủy, giám đốc Sở Xây dựng.
Phạm Thành Trung, tỉnh ủy viên, bí thư Đảng ủy, Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Nam Định.
Khiển trách Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương nhiệm kỳ.
Và các đồng chí Mai Hùng Dũng, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Phó Bí thư Ban Cán sự Đảng.
Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh.
Nguyễn Lộc Hà, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Hà Văn Út, tỉnh ủy viên, bí thư Đảng ủy, giám đốc Sở Tài chính tỉnh Bình Dương.
Cảnh cáo các đồng chí Trịnh Hữu Hùng, tỉnh ủy viên, bí thư đảng ủy, giám đốc Sở Y tế tỉnh Thanh Hóa.
Lương Ngọc Trương, Ủy viên Ban chấp hành Đảng bộ Sở Y tế, Bí thư Đảng ủy bộ phận, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Thanh Hóa.
Khương Thành Vinh, Phó Bí thư Đảng ủy, Phó Giám đốc Sở Y tế tỉnh Nam Định.
Nguyễn Hồng Trương, tỉnh ủy viên, bí thư Đảng ủy, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bình Dương.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy các tỉnh Thanh Hóa, Nam Định, Bình Dương kiểm điểm nghiêm túc, rút kinh nghiệm sâu sắc, kịp thời lãnh đạo, chỉ đạo khắc phục các vi phạm, khuyết điểm đã được chỉ ra.
Kiểm điểm, xem xét trách nhiệm, xử lý kỷ luật các tổ chức cá nhân có liên quan, báo cáo kết quả về Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Thưa quý vị, thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm đảm bảo an ninh an toàn Tết Nguyên đán 2024.
Chiều ngày hôm nay thì Công an quận Hà Đông, Công an thành phố Hà Nội cho biết đã cùng các đơn vị nghiệp vụ triệt phá một đường dây cá độ bóng đá lớn trong mùa World Cup 2022.
Bắt giữ 8 đối tượng với tổng giá trị giao dịch của đường dây cá độ lên tới 50 tỷ đồng.
Theo tài liệu điều tra, đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua không gian mạng.
Trang web bóng88.com do Trần Nguyễn Khương Duy sinh năm 2002, trú tại quận Phú Nhuận, tp Hcm điều hành.
Duy đồng thời là người quản lý tài khoản đại lý cấp master.
Qua các mối quan hệ, Duy chia tài khoản master thành nhiều tài khoản đại lý cấp agent.
Do Bùi Thế Toàn, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại phường Phú Lương, quận Hà Đông, Hà Nội điều hành, quản lý hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc cho các con bạc tại các địa bàn khác nhau.
Em quen một người qua Facebook ở trong một cái nhóm tổ chức cá độ bóng đá.
Xong rồi em mới đi uống nước với anh Toản.
Thì hai em mới nói là hai anh em kết hợp làm.
Thì em lấy của người ta đô 15 thì em đưa anh Toản đô 18.
Em ăn chênh lệch ba giá trong đấy.
Mỗi tuần là cứ tới thứ hai là em với anh Toản sẽ thanh toán với nhau bằng tiền mặt.
Thì em thấy Duy bảo là vào cái trang web này thì sẽ chơi được với cái này anh ạ. Thế thì em cũng không nhớ rõ là các cái trang gì mà nhưng em luôn thấy Duy là cũng bảo cách em hướng dẫn em vào các cái trang đấy thôi. Sau khi là.
Thì em cũng lấy từ của Duy thì em cũng nhân khoảng 340 đấy anh ạ. Thì em cắt em ra cho mọi người. Việc.
Phát hiện và triệt phá đường dây gặp nhiều khó khăn do phương thức và thủ đoạn phạm tội tinh vi của hai đối tượng cầm đầu. Do hoạt động đánh bạc tổ chức trên không gian mạng nên có nhiều đối.

Trong vụ án này ước lượng khoảng trên 50 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được công an quận Hà Đông, Hà Nội tiếp tục củng cố hồ sơ.
Xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, tại Tây Ninh, đối tượng Lê Thanh Tâm đã sử dụng hung khí gây thương tích cho nạn nhân.
Khi cho rằng nạn nhân không tôn trọng mình.
Vào ngày 1 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tây Ninh.
Đã tạm giữ Lê Thanh Tâm về hành vi giết người.
Theo điều tra, Tâm và một người phụ nữ trú tại xã Thạnh Tây, huyện Tân Biên.
Chung sống như vợ chồng.
Vào chiều ngày 29 tháng 11, giữa Tâm và người phụ nữ trên xảy ra mâu thuẫn.
Tâm xuống nhà bếp lấy dao rồi quay trở lại phòng ngủ đe dọa.
Dùng dao cứa một nhát vào cổ nạn nhân.
Sau khi gây án, Tâm định bỏ chạy thì bị gia đình phát hiện, khống chế, giao cho cơ quan công an.
Còn người phụ nữ được gia đình đưa đến bệnh viện chữa trị và hiện sức khỏe đã dần ổn định.
Ngày 1 tháng 12, Công an tp Hcm đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 13 nhân viên.
Thuộc công ty luật trách nhiệm hữu hạn Paolo để điều tra về hành vi vu khống.
Cơ quan điều tra đã thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với 11 bị can.
Và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với hai bị can.
Trước đó vào ngày 20 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thi hành lệnh tạm giam đối với 13 nhân viên.
Công ty tài chính trách nhiệm hiệu hạn một thành viên Mirases để điều tra về tội vu khống.
Cơ quan điều tra xác định 35 đối tượng có hành vi sử dụng.
Cắt ghép hình ảnh vu khống, đưa thông tin sai sự thật về người vay tiền.
Và kể cả những người liên quan đến người vay tiền để bôi nhọ danh dự.
nhân phẩm, uy tín của các tổ chức cá nhân nhằm mục đích thu hồi nợ.
Ba năm tù là mức án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang tuyên phạt bị cáo.
Trương Thị Phương Linh về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo có trạng, trong khoảng thời gian từ năm 2016 đến năm 2017.
Linh tổ chức làm chủ nhiều dây hụi với rất nhiều hụi viên tham gia.
Và Linh đứng tên cũng tham gia chơi nhiều dây hụi rồi hốt để lấy tiền kinh doanh mua bán.
Do làm ăn thua lỗ, đến ngày tháng 10 năm 2017, bị can không còn khả năng thanh toán tiền lãi.
Tiền gốc vay nợ và tiền nợ hụi cho hụi viên nên đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Nhằm chiếm đoạt tiền của năm bị hại với tổng số tiền là trên 970 triệu đồng.
Ngoài mức án 13 năm tù, hội đồng xét xử còn buộc bị cáo Linh hoàn trả số tiền.
Mà bị cáo đã chiếm đoạt của các bị hại.
Một đường dây đánh bạc theo hình thức chuyển khoản qua tài khoản ngân hàng.
Với quy mô hơn 460 triệu đồng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Ninh Thuận triệt phá.
Ngày 1 tháng 12, lực lượng công an đã tiến hành làm việc với Nguyễn Thị Hồng.
Và một số đối tượng khác để điều tra và làm rõ về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Bước đầu cơ quan công an xác định từ tháng 1 năm 2021 đến tháng 11 năm 2022.
Đường dây này đã hoạt động đánh bạc với quy mô hơn 460 triệu đồng.
Tiến hành khám xét tại bốn tụ điểm ghi đề của các đối tượng.
Lực lượng chức năng đã thu giữ 19 điện thoại di động, một máy vi tính, 4 thẻ ATM.
Hơn 250 triệu đồng tiền mặt và nhiều tài liệu liên quan đến hành vi ghi số đề.
Tàng trữ trái phép hơn 400 loại vũ khí thô sơ.
Đối tượng Nguyễn Văn Trường sinh năm 1996 vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Giang phát hiện và bắt giữ.
Qua công tác nắm bắt tình hình, lực lượng công an đã phát hiện trên trang mạng xã hội TikTok.
Xuất hiện một tài khoản TikTok ở Bắc Giang có đăng tải nhiều video quảng cáo bán vũ khí thô sơ.
Qua xác minh xác định tài khoản tiktok trên là của đối tượng Nguyễn Văn Trường.
Lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra hành chính tại nơi đối tượng đang tạm trữ.
Và phát hiện thu giữ hơn 400 vũ khí các loại, chủ yếu là đao.